Năm 2016 được chính phủ chọn là năm quốc gia khởi nghiệp với mục tiêu tạo ra làn sóng đầu tư thứ hai với đề án hỗ trợ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia đến năm 2020.
Nhìn lại năm qua, các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, cơ sở ươm tạo, quỹ đầu tư khởi nghiệp, tổ chức thúc đẩy kinh doanh tăng cả số lượng và chất lượng.
Khởi nghiệp từ cách đây 10 năm, đến nay anh Nguyễn Ngọc Điệp đã là giám đốc điều hành của một sàn giao dịch điện tử có tiếng tại Việt Nam.
Anh cho rằng môi trường hỗ trợ khởi nghiệp hiện nay thuận lợi hơn rất nhiều so với trước đây.
Doanh nghiệp khởi nghiệp được sự quan tâm của cả xã hội với kỳ vọng sẽ tạo ra những động lực mới cho nền kinh tế.